Do những tác động của dịch Covid-19 đã làm ảnh hưởng đến nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Một số chương trình tưởng nhớ cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn nhân kỷ niệm 19 năm ngày mất của ông đã bị tạm rời ngày.
Tuy nhiên thì công chúng yêu nhạc Trịnh vẫn có thể tưởng nhớ đến người nhạc sĩ tài hoa này bằng một cách thức rất là khác.
Thông qua triển lãm tranh trực tuyến về cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Trang mạng xã hội Duyên dáng Việt Nam phối hợp cùng họa sĩ Lê Gia Long và gia đình nhạc sĩ.
Tổ chức triển lãm tranh với chủ đề Lời Thiên Thu Gọi.
Triển lãm sử dụng công nghệ thực tế ảo gồm 3 phòng trưng bày với 32 bức tranh với nhiều chất liệu như sơn dầu.
Màu nước, Pastel sẽ điểm qua những dấu ấn âm nhạc của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Mang thông điệp và có tính hệ thống dựa trên những tư liệu về cố nhạc sĩ.
Người hâm mộ có thể truy cập vào địa chỉ duyendangvietnam.net.vn hay mộtthếgiới.vn.
Từ ngày 1 đến ngày 30 tháng 4 để xem tranh tưởng nhớ Trịnh Công Sơn.